Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, gan nhiễm mỡ là một bệnh lý khá phổ biến.
Thậm chí những người không bao giờ sử dụng bia rượu hoặc có thể trạng gầy cũng có thể bị gan nhiễm mỡ.
Nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời, có thể làm tăng nguy cơ mắc các bệnh viêm gan và một số biến chứng nguy hiểm.
Trong đó có khoảng 20% tỷ lệ người bị gan nhiễm mỡ có nguy cơ xơ gan.
Tuy nhiên, nhiều người thường chủ quan, bỏ qua các dấu hiệu của bệnh nên không điều trị hoặc thay đổi lối sống.
Nguyên nhân, biểu hiện và những lưu ý trong điều trị bệnh lý này như thế nào?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể ngay sau đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mong muốn rằng là giảm. Ví dụ trong thực tế lâm sàng tôi đã gặp, ví dụ như hiện nay các thế hệ trẻ.
Các cháu nó rất là trẻ, mặc dù chiều cao rất tốt, nhìn vào các cháu có thể cao tới 1m75, 80.
Nhưng mà cân nặng các cháu thì nó thừa rất nhiều.
Ví dụ cao 1m75 nhưng thậm chí chúng tôi khám là 95, 100 cân hoặc thậm chí hơn nữa.
Thế thì khi mà thừa cân như vậy thì phải cố gắng làm sao cứ khoảng một tháng giảm được một cân.
Bởi vì nếu giảm nhiều quá thì các cháu sẽ rất là mệt và các cháu nó sẽ bỏ.
Nó sẽ không ăn, nó sẽ quay trở lại. Đấy, thế thì giảm cân là rất là khó khăn.
Vừa kết hợp chế độ ăn vừa phải tập luyện thể dục thể thao đều để giảm cân thường xuyên, đấy là cách tốt nhất.
Đấy là đối với những trường hợp chưa có viêm.
Còn nó có viêm thì cũng vẫn phải là giảm cân, nhưng mà thuốc men cũng chỉ là một phần thôi.
Quan trọng bởi vì hiện nay những cái trường hợp mà tổn thương gan mà nhiễm mỡ mà không do rượu thì đến nay thì gần như các thuốc đặc hiệu trên thế giới người ta.
Cho vào cũng không có tác dụng.
Chủ yếu là anh phải giảm cân, sau đó thì nó sẽ chậm quá trình viêm gan và xơ gan.
Thực tế là chúng ta ở Việt Nam chúng ta rất hay thích thuốc bổ gan.
Thực ra là không có tác dụng gì bổ gan cả.
Một số thuốc có thể nó hạ men gan nhưng mà thực tế là tổn thương ở trong gan nó vẫn cứ âm thầm xảy ra.
Và đến lúc nó vẫn diễn biến đến cái hậu quả cuối cùng của nó.
Đấy là xơ gan hoặc là biến chứng của xơ gan.
Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất.
Nhiễm mỡ không do rượu là một căn bệnh phổ biến, ảnh hưởng đến khoảng 25% dân số thế giới.
Tỷ lệ người mắc bệnh ngày một tăng do dân số béo phì ngày càng nhiều.
Đặc biệt là ở các nước phương Tây.
Phần lớn bệnh nhân đều không biết mình mắc bệnh cho đến khi được phát hiện.
Thông qua các buổi kiểm tra sức khỏe định kỳ hoặc xét nghiệm vì một bệnh lý khác.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là đơn vị y tế uy tín, cung cấp dịch vụ thăm khám và điều trị cao cấp, hiệu quả.
Cho các bệnh nhân mắc các vấn đề về gan từ nhẹ đến nặng như gan nhiễm mỡ, viêm gan cấp tính, mạn tính.
Xơ gan, ung thư gan.
Bệnh viện quy tụ đội ngũ bác sĩ nội, ngoại, nội soi tiêu hóa chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm.
Bên cạnh đó là sự hỗ trợ của hệ thống thiết bị y tế hiện đại nhập khẩu từ nước ngoài, phục vụ tối đa nhu cầu thăm khám.
Và điều trị của khách hàng.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.